Vâng, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin 113 online trưa nay là các thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết, tính từ 18 h ngày 6 tháng 6 cho đến 6 h sáng nay.
Nước ta ghi nhận thêm 44 ca mắc COVID-19 và trong đó riêng tại Bắc Giang ghi nhận 24 ca, Bắc Ninh 6 ca.
Tp hcm mười hai ca đều liên quan đến nhóm truyền giáo Phục Hưng và Hà Nam là 2 ca.
Đều được phát hiện trong khu cách ly hoặc đã phong tỏa.
Và đến 6 giờ ngày 7 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 7.235 ca COVID-19 ghi nhận ở trong nước.
Và Bộ Y tế là cũng cho biết thêm ngày 6 tháng 6 đã có thêm 5.244 người được tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Và tính đến ngày 4 tháng 6 đã có 33.643 người được tiêm đủ hai mũi vaccine.